Chí ở khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận, phần phía nam của Tây Nguyên, các tỉnh Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm, có nơi mưa trên 70 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ cục bộ, lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng.
Trên địa bàn các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Do có mưa xuống làm cho nền nhiệt các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Giảm xuống chỉ còn từ 29 đến 32 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ giảm còn từ 26 đến 28 độ.
Trong khi ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm đáng kể, còn 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Không nằm trong vùng tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Vì thế trong đêm nay ở khu vực này có mưa vài nơi, ngày mai trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Với các tỉnh thành miền Bắc, thời tiết của đêm rằm Trung thu ở Bắc Bộ.
Vẫn đang diễn biến theo chiều hướng tốt.
Trời không mưa, mây ít, trăng tròn, thích hợp cho các hoạt động vui chơi của các em nhỏ.
Sang ngày mai, miền Bắc sẽ đón ngày nghỉ cuối tuần với tiết trời đậm chất thu.
Sáng thì mát mẻ và có sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc.
Sẽ duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ, trời nắng nhưng không quá nóng.
Trên biển, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới có trục vào khoảng 14 đến 16 độ vĩ Bắc.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Đều có mưa rào và dông ở mức rải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống.
Chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay, trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.